Vườn hoa Diên Hồng hay còn gọi là vườn hoa Con Cóc thuộc quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội là một vườn hoa đẹp nằm giữa quần thể kiến trúc Pháp như nhà khách chính phủ, Ngân hàng Nhà nước Việt Nam, khách sạn Metropole.
Tuy nhiên, sau 120 năm đưa vào sử dụng, công trình đang xuống cấp, các vách đá đã nứt nẻ, sứt vỡ.
Hiện nay, cơ quan chức năng đang phải sử dụng biện pháp tạm thời là thắt đai sắt chung quanh để gia cố cho đài phun nước này nằm trong diện tích vườn hoa trước khi có giải pháp cải tạo và trùng tu.
Được xây dựng năm 1901, đài phun nước là phần mặt nước duy nhất của vườn hoa Diên Hồng. Đây là điểm nhấn lịch sử kiến trúc văn hóa cho cả vườn hoa.
Một số hạng mục của đài phun nước đã có dấu hiệu rạn nứt, phần mái của trụ đá xuất hiện nhiều khe nứt nhỏ lọt ánh sáng, phần thân trụ đá cũng có nhiều rễ cây mọc chung quanh.
Điều này có thể phá vỡ kết cấu của đài phun nước, gây mất an toàn cho người dân khi đến đây tham quan nghỉ ngơi.
Tại quận Hoàn Kiếm. Thế và trong thời gian vừa qua thì các cái vườn hoa này trên địa bàn quận cũng đã xuống cấp. Chúng tôi vừa rồi vừa mới cắt bỏ cái cây bồ đề mọc ở phía trên. Thì có những cái cây.
Đài phun nước tại vườn hoa Con Cóc là công trình văn hóa kết hợp nhuần nhuyễn giữa văn hóa dân gian Việt với nghệ thuật kiến trúc và tạo hình của phương Tây.
Bởi vậy các phương án tu bổ cải tạo cũng phải được tính toán kỹ lưỡng.
Để tránh tình trạng tu bổ sai làm mất đi vẻ đẹp và giá trị vốn có của nó. Chúng tôi đang hợp tác cùng với Viện PRX của vùng thủ đô Paris để nghiên cứu bảo tồn cái đài phun nước này. Và với cái kinh nghiệm mà của các kiến trúc sư Pháp, nhất là cái việc bảo tồn các công trình kiến trúc bằng đá, thì tôi tin rằng các cái giải pháp kỹ thuật chúng ta sẽ giải quyết đối với công trình này sẽ là những cái giải pháp tối ưu nhất.
Với mục tiêu cải tạo và nâng cấp các không gian công cộng chung quanh Hồ Hoàn Kiếm.
Trong đó có vườn hoa Con Cóc đang được quận Hoàn Kiếm lên kế hoạch thiết kế cải tạo.
Hy vọng với sự vào cuộc của cơ quan chức năng, địa chỉ này sẽ phát huy hơn nữa giá trị văn hóa của nó.
Làm đẹp thêm cho thủ đô Hà Nội ngàn năm văn hiến.